Ngày hôm nay mùng 10 tháng 9, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương chính thức trở lại trạng thái bình thường mới.
Trong tuần đầu tiên, 14 phường của thành phố này sẽ thực hiện nguyên tắc người dân của phường nào hoạt động trong phạm vi của phường đó.
Trong tuần tiếp theo, 14 phường sẽ được thông thương trở lại trạng thái bình thường mới và vẫn thực hiện kiểm soát chặt chẽ người ra vào các cửa ngõ.
Thành phố Thủ Dầu Một sẽ mở cửa trở lại chợ truyền thống, siêu thị trên địa bàn với điều kiện tiểu thương bắt buộc phải được tiêm vaccine.
Và thực hiện đúng quy định 5K của Bộ Y tế.
Đến nay, thành phố đã tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người dân từ đủ 18 tuổi trở lên, đạt tỷ lệ gần 90%.
Dù tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát tốt, nhưng thành phố Thủ Dầu Một vẫn tiếp tục triển khai xét nghiệm sàng lọc tại các khu vực có nguy cơ cao.